Chiếm đoạt tài sản, đối tượng Bùi Anh Tuấn trú tại xã Lộc Nga, thành phố Bảo Lộc vừa bị công an thành phố Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng khởi tố bắt tạm giam. Theo kết quả điều tra, Bùi Anh Tuấn mượn xe máy của anh Trần Hoàng Minh.
Sau đó mang đi cầm được 3 triệu 6 và dùng số tiền này để chơi game.
Trước đó Tuấn đã lừa mượn hai chiếc xe máy của người quen đưa đi cầm lấy tiền tiêu xài.
Công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ cướp giả danh tài xế GrabBike.
Hỏi đường để cướp xe của nữ sinh viên trên địa bàn vào sáng nay.
Khoảng 6 giờ sáng nay, chị Trà Giang, sinh viên của một trường cao đẳng.
Trên địa bàn quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đang đậu xe gắn máy biển số 94B1 28838.
Trên đường Kha Vạn Cân thì hai đối tượng đến vợ hỏi đường.
Trong đó một người mặc áo GrabBike.
Khi nạn nhân sơ hở, một đối tượng đã tiếp cận cướp chiếc xe rồi cả hai bỏ chạy.
Toàn bộ sự việc đã được camera an ninh của nhà dân ghi lại.
Tiếp nhận thông tin vụ việc, Công an phường Linh Chiểu, quận Thủ Đức.
Đã xuống hiện trường thu thập thông tin để truy xét đối tượng.
Một nam thanh niên có biểu hiện ngáo đá đứng ra giữa đường.
Chặn đầu các phương tiện qua lại trên tuyến đường dt 759B.
Đoạn qua ấp 1 xã Thanh Hòa, huyện Bù Đốp, tỉnh Bình Phước.
Vào sáng ngày 16 tháng 11, vụ việc đã gây náo loạn đường phố.
Lực lượng công an huyện Bù Đốp đã khống chế thành công đối tượng.
Theo người dân địa phương, đối tượng này đã xuất hiện từ rạng sáng nay.
Tại khu vực thị trấn Thanh Bình, huyện Bù Đốp.
Đến khoảng 8 giờ 45 phút sáng cùng ngày, người dân lại tiếp tục thấy người đàn ông này.
Xuất hiện trên đường dt 759B đoạn qua khu vực ấp 1 xã Thanh Hòa.
Huyện Bù Đốp.
Theo nhân chứng, nam thanh niên cởi trần, mặc quần đùi, đội mũ bảo hiểm.
Chạy xe máy đến đoạn đường khu vực xã Thanh Hòa.
Khi xuống xe đã cầm gậy tự đập phá xe mình.
Sau đó đối tượng này chạy ra giữa đường cầm gạch đá đứng múa may.
Đồng thời chặn nhiều xe ô tô lưu thông qua đây.
Nam thanh niên nghi ngáo đá tỏ ra hung hãn.
Một số xe ô tô sau khi bị chặn lại bị đối tượng này xông lên xe đập phá.
Nhận được tin, công an huyện Bù Đốp đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau hơn một giờ cùng người dân truy đuổi.
Lực lượng chức năng đã khống chế được nam thanh niên này.
Đưa về trụ sở công an huyện Bù Đốp điều tra xử lý.
Công an thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Và lệnh tạm giữ hình sự đối với Thái Thị Mỹ Trên.
Trú tại thành phố Bạc Liêu để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Trước đó vào ngày 6 tháng 11, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu bắt quả tang đối tượng Thái Thị Mỹ Trên.
Đang có hành vi ghi số đề tại nhà một người dân trên địa bàn phường 7 thành phố Bạc Liêu.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định.
Từ ngày 3 đến ngày 6 tháng 11, Trên đã ghi số đề cho nhiều người dân trên địa bàn thành phố Bạc Liêu.
với tổng số tiền phơi là trên 65 triệu đồng.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Sóc Trăng kết hợp với Công an huyện Long Phú.
Vừa bắt quả.
Tang một tụ điểm đánh bạc trên địa bàn huyện Long Phú.
Vào khoảng 10 giờ 40 phút sáng nay, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Phòng cảnh sát hình sự kết hợp với công an huyện Long Phú đã bắt quả tang 16 đối tượng.
Đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn tiền.
Tại bãi đất trống thuộc địa bàn ấp Phụng Tường 2, xã Song Phụng, huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ tang vật gồm 7 con gà, 15 xe mô tô.
Hai điện thoại di động, số tiền trên 34 triệu đồng cùng một số tăng vật.
Và đã nhiều lần được cảnh báo, thế nhưng trên thực tế vẫn còn không ít người sơ hở mắc bẫy của các đối tượng.
Đó là bởi sự chủ quan của chính bản thân, nhất là đối với những phụ nữ đi đường.
Khi mang theo túi xách và rất nhiều tài sản trên người mà không có sự cảnh giác.
Nên đã tạo điều kiện thuận lợi cho các đối tượng trộm cắp cướp giật thực hiện hành vi phạm tội.
Câu chuyện sau đây.
Xảy ra tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định là một ví dụ.
Với tâm lý chủ quan khi cho rằng trên địa bàn lưu trú chưa bao giờ xảy ra các vụ cướp giật.
Chị Cao Thị Vân, trú xã Nhơn Hậu, thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Mang trên người rất nhiều nữ trang có giá trị và đã lọt vào tầm ngắm của các đối tượng cướp giật.
Và mục đích mà bọn chúng nhắm đến chính là chiếc túi xách của chị đang treo trên xe.
Khi đến đoạn đường vắng, giả vờ là khách đi đường.
Đối tượng lân la đến nhờ chị Vân chỉ đường và bất ngờ dùng vũ lực đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Chỉ trong vòng 2 tiếng đồng hồ sau, vào khoảng 17 giờ ngày 4 tháng 10 năm 2000.
Cũng với thủ đoạn như trên, đối tượng đã tiếp tục thực hiện hành vi.
cướp giật cho các đối tượng
Tài sản của chị Bùi Thị Bích Luận, cùng trú tại thị xã An Nhơn, tỉnh Bình Định.
Khi chị Luận đang đi trên đường về nhà.
Cùng một ngày, trên địa bàn thị xã An Nhơn liên tục xảy ra hai vụ cướp giật vô cùng manh động.
Sau khi thu thập thông tin, nhận dạng đối tượng từ lời khai của người bị hại.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã An Nhơn đã cử các trinh sát dày dặn kinh nghiệm.
Chia làm nhiều hướng, tiến hành truy nóng đối tượng để kịp thời ngăn chặn hành vi nguy hiểm.
Đến tính mạng và tài sản của người dân.
Đến khoảng 22 giờ tối cùng ngày, đối tượng Trần Văn Sĩ, 24 tuổi, trú xã Cát Nhơn.
Huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định đã sa lưới và thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.

Mặc dù tài sản thiệt hại không lớn nhưng cái hành vi thì cực kỳ manh động.
Đồng thời với đó thì chúng tôi cũng thường xuyên thông qua đài truyền thanh thị xã.
Hệ thống truyền thanh của các xã cũng như là tin bài trên trang mạng của công an thị xã.
Chúng tôi tuyên truyền cho nhân dân là hết sức cảnh giác.
Trong đi đường thì chú ý vấn đề tài sản, treo, đeo túi xách, rồi đeo nữ trang.
Cũng như là sử dụng điện thoại di động tại những cái tuyến đường mà vắng người thì phải rất cảnh giác.
Ngoài thực hiện hai vụ cướp nói trên, Trần Văn Sĩ khai nhận đã thực hiện một số vụ khác.
Trên địa bàn các huyện lân cận.
Với tinh thần chủ động mưu trí, chỉ chưa đầy 4 giờ đồng hồ, Công an thị xã An Nhơn.
Đã thu hồi toàn bộ tài sản trả lại cho người bị hại.
Đó không chỉ thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh loại bỏ tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Mà còn góp phần củng cố thêm niềm tin yêu trong lòng người dân.
Bộ Quốc phòng tạm thời cấm phương tiện bay không người lái hoạt động tại các cảng hàng không.
Sân bay và khu vực lân cận trong phạm vi 8 km.
Đây là nội dung trong công điện của Thủ tướng Chính phủ về bảo đảm an toàn hàng không.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cảng hàng không.
Và Tổng công ty Quản lý bay Việt Nam có các giải pháp, phương án quản lý vùng trời.
Khu vực lân cận cảng hàng không, sân bay.
Đồng thời, Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với Bộ Quốc phòng, các cơ quan liên quan.
Ra soát lại quy định về quản lý, giám sát và xử lý vi phạm lĩnh vực liên quan đến phương tiện bay không người lái.
Trong vòng 2 tháng vừa qua đã liên tiếp xảy ra hai vụ máy bay bị móc mũi.
Che radar thời tiết nhưng không có biểu hiện va đập của chim trời.
Công trình đê điều một số quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đang bị ngày đêm cày xới bởi các xe quá tải lộng hành.
Xuất phát của các phương tiện này từ các bến bãi tập kết vật liệu.
Và trạm trộn bê tông mọc lên như nấm bên ngoài chân đê.
Tình trạng này kéo dài nhiều năm nhưng không được xử lý một cách triệt để.
Đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của tuyến đê.
Cũng như môi trường tại đây, phản ánh của nhóm phóng viên.
Tuyến đê sông Hồng chạy qua địa phận quận Bắc Từ Liêm.
Thị xã Sơn Tây, huyện Hoài Đức, huyện Phúc Thọ, thành phố Hà Nội.
Mặc dù có cắm biển giới hạn tải trọng 13 tấn.
Nhưng riêng những chiếc xe này khi chưa chở hàng đã là 13 tấn.
Cơi nới thành thùng.
Chở quá tải trọng để vật liệu rơi vãi là hình ảnh thường thấy trên tuyến đê này.
Dân chúng tôi là ngay cách đây 200 mét.
Cũng ảnh hưởng cái sự trực tiếp là về cái bụi trong hàng ngày.
Theo tôi thì nếu đúng về theo để bên luật giao thông.
Thì chắc chắn là cái biển này, các cái biển này thì chắc chắn là các xe to là sẽ không được đi.
Nhiều xe tải nặng ì ạch bò lên thân đê.
Thậm chí nhiều lái xe không muốn quay đầu đã cho xe đi lùi để vào điểm đấu nối.
Tất cả các xe quá tải chạy trên tuyến đê này đều có một logo nhận dạng trên kính lái.
Ba Vì, Cường Thịnh, GHT.
Biển cấm, trọng tải 13 tấn.
Thế mà trong khi đó là các cơ quan chức năng là không can thiệp để cho xe hàng ngày đi lại.
ngày đêm coi như không núp đi
Không lúc nào ngừng để cho bụi rồi cát rồi dân bức xúc.
Nhưng mà không có cơ quan chức năng để đứng ra giải quyết công việc, ngăn chặn các xe lớn như vậy.
Trên tuyến đê sông Đuống ngay trước cửa Ủy ban nhân dân phường Giang Biên, quận Long Biên.
Rất nhiều xe quá tải lộng hành.
Xe mang logo Việt Hồng, nhiều dấu hiệu vi phạm như chở quá tải trọng quy định, chở vật liệu ra vào các cửa khẩu của đê.
Nhiều xe chở bê tông thương phẩm của các trạm trộn cũng ra vào tấp nập.
Hệ quả là đường giao thông xuống cấp nghiêm trọng, kết cấu mặt đê bị phá vỡ.
Có một điểm chung ở các xe này là đều mang theo mình một logo nhận dạng riêng.
Những chiếc logo có tác dụng gì mà lại giúp những chiếc xe này ngang nhiên hoạt động?
Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh về những hành vi vi phạm này ở các địa bàn khác.
Và sự vào cuộc của các cơ quan chức năng cũng như sự phối kết hợp của chính quyền địa phương như thế nào?
Vào các bản tin sau.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thống kê năm 2018, trong công tác đấu tranh chống buôn lậu, hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Lực lượng quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện xử lý gần
Vụ vi phạm, trong đó có đến hơn 3.500 vụ sản xuất buôn bán hàng giả, hàng lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong 10 tháng năm 2019, phát hiện xử lý gần 4.200 vụ vi phạm, có đến hơn 2.800 vụ sản xuất buôn bán hàng giả, hàng lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Người dân hoang mang lo lắng trước ma trận hàng giả, hàng nhái. Vậy đâu là giải pháp để ngăn chặn thực trạng này?
Bản tin nhịp sống 24/7 số đặc biệt ngày thứ Bảy hôm nay sẽ phản ánh đến quý vị và các bạn tình hình hàng giả, hàng nhái.
Mặc dù là ngành chức năng thường xuyên tăng cường công tác kiểm tra xử lý, nhưng vấn đề này vẫn tồn tại và tiếp diễn. Vậy nguyên nhân do đâu?
Là một người tiêu dùng thì quý vị và các bạn sẽ chọn mua sản phẩm ở đâu để tin tưởng về nguồn gốc xuất xứ là chính hãng?
Mua ở những trung tâm thương mại lớn, hàng xách tay hay là mua hàng online.
Và có rất nhiều người cho rằng mua hàng ở những trung tâm mua sắm lớn thì sẽ yên tâm hơn.
Nhưng có một thực tế đáng buồn là cách đây ít ngày, chính tại nơi đây, trung tâm mua sắm Sài Gòn Square.
Đội quản lý thị trường thuộc Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã đột xuất kiểm tra và phát hiện rất nhiều hàng hóa giả mạo nhãn hiệu của những thương hiệu nổi tiếng.
Tại 30 điểm kinh doanh của trung tâm thương mại Sài Gòn Square và chợ Bến Thành, lực lượng quản lý thị trường đã thu giữ hàng chục ngàn mẫu.
Đồng hồ, túi xách, mắt kính mang thương hiệu nổi tiếng thế giới, nghi là hàng hóa nhập lậu, xâm phạm sở hữu trí tuệ.
Tất cả số hàng hóa trên đều không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, vào tháng 7 năm 2019, Cục Quản lý Thị trường Tp Hcm cũng đã đồng loạt kiểm tra và thu giữ 2.000 sản phẩm túi xách, bóp, ví, dây nịt, đồng hồ, quần áo có dấu hiệu giả mạo các thương hiệu nổi tiếng thế giới tại đây.
Chỉ sau một tuần, lực lượng quản lý thị trường truy quét hàng giả tại trung tâm thương mại Sài Gòn Square và chợ Bến Thành, các sản phẩm này tiếp tục bày bán công khai tràn ngập trên các quầy kệ.
Nguồn gốc hàng thật sự mà nói, tôi kinh doanh thì tôi ngồi một chỗ, anh A, anh B, anh C, anh đem hàng tới, anh chào, tôi cảm thấy nó hàng rẻ thì mình nhập vô.
Tôi cũng không xác định đây là hàng thật hay là hàng giả nữa. Đây là coi như đây là một bài học của tôi.
Thì sau này là coi như ai đem chào tới tôi phải tìm ra được cái nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ.
Mình mua có mấy chục ngàn chai à. Tại vì mình bán có mấy chục ngàn chai, tại vì cũng có nhiều người thích xài đồ hiệu nhưng mà mình nhiều khi mình không có cái khả năng mình mua tới mấy triệu bạc một chai.
Xong cũng cái này vừa túi tiền mình đó, nó giống như mấy chục ngàn.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm yêu cầu tăng cường công tác phối hợp của các lực lượng chức năng.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức của người dân, kiến nghị cơ quan trung ương hoàn thiện quy định pháp luật về xử phạt vi phạm đối với các vụ kinh doanh hàng cấm, hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc.
Vì để xác định chính xác đó có phải là hàng giả hay không thì phải đi từng bước từ việc xác định nguồn gốc xuất xứ, hóa đơn chứng từ mua bán cho đến việc xác định đó có phải chính xác là hàng giả hay không.
Nó cũng qua một cái quá trình giám định chặt chẽ.
Cho nên là nó sẽ.
tốn khá nhiều thời gian để xử lý.
Theo quan điểm của tôi là luật của mình có cái mức phạt tiền là tương đối là đã cao rồi.
Nhưng mà bên cạnh đó thường thì phải áp dụng thêm những cái hình phạt bổ sung, ví dụ như là rút giấy phép, đình chỉ kinh doanh.
Nó mới mang lại những cái hiệu quả tích cực hơn.
Còn cái việc xử phạt hiện nay thì cũng mới chỉ mang tính gọi là răn đe ở mức độ vừa phải.
Khi cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra xử lý ở khu vực nào thì tình hình kinh doanh hàng giả, hàng nhái tạm lắng.
Nhưng khi không có lực lượng kiểm tra thì đâu lại vào đấy.
Phải chăng các quy định pháp luật, các chế tài xử lý vẫn chưa thật sự đủ sức răn đe?
Như quý vị và các bạn cũng đã thấy, hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng không rõ nguồn gốc xuất xứ vẫn tồn tại len lỏi.
Có mặt gần như phần lớn nguồn hàng hóa của thị trường.
Trong khi các ngành, các cấp vẫn chưa tìm ra giải pháp thật sự hữu hiệu để xử lý triệt để vấn nạn này, thì người chịu ảnh hưởng và hậu quả nhiều nhất vẫn là người tiêu dùng.
Hàng giả mà lan tràn nhiều quá thì mình sẽ lo lắng về chất lượng, về sử dụng.
Không biết là sau này mình có gặp vấn đề gì không.
Và điều thứ hai là cái giá trị đồng tiền mình bỏ ra nó có xứng đáng với cái sản phẩm mình mang lại hay không.
Cái người mà người ta làm hàng giả thì người ta sẽ có rất nhiều biện pháp để mà người ta thực hiện cái điều đó.
Bây giờ mọi người hay nói câu là sống với lũ á.
Thì có nghĩa là nếu như mà mình có tiền, mình mua được một cái món đồ mà mình biết xuất xứ thì mình sẽ biết nó thật.
Mình nếu vậy thì mình phải bỏ công bỏ sức nhiều hơn.
Còn người ta mở ra rất là nhiều cửa hàng theo dạng online vậy đó.
Rồi mình cũng theo cái trào lưu đó mình mua ở trên đó.
Thật ra là mình cũng không chắc được là cái đó có là sản phẩm thật hay là sản phẩm giả.
Mua hàng ở đâu là câu hỏi lớn đối với người tiêu dùng.
Nhiều người chọn mua ở những địa điểm quen thuộc.
Số khác thì chỉ biết dựa vào niềm tin.
Mua hàng với tâm lý.
Tiền nào của nấy.
Nhưng trước sự tinh vi của hàng giả hiện nay, nếu may mắn thì mua được hàng đúng chất lượng.
Không may mắn thì mua phải hàng giả.
Và có khi là mua hàng giả nhưng giá lại cao như là hàng thật.
Và chưa kể các mặt hàng loại 1, loại 2.
Tác động của hàng giả, hàng nhái không chỉ ảnh hưởng đến quyền lợi người tiêu dùng mà còn khiến các nhà sản xuất lao đao.
Tại thị trường Việt Nam thì mình thấy là hàng giả nó đi từ ở nước ngoài vào đối với những thương hiệu lớn.
Riêng ở Việt Nam thì nó cũng còn có một cái tình trạng là.
Hàng nhập từ nước ngoài vào gắn mác Việt Nam thì nó cũng là hàng giả.
Thì nó cũng làm hại cho rất là nhiều nhà sản xuất của Việt Nam.
Hàng giả nó bán thì có thể là nếu mà cái giá nó bán bằng so với hàng thật.
Thì cái chất lượng nó có thể là nó không có bằng hoặc giống như là hàng thật.
Thì người tiêu dùng họ sẽ nhìn nhận là cái sản phẩm đó không tốt.
Lúc đó nó ảnh hưởng tới cái thương hiệu.
Bên cạnh việc tăng cường công tác kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng.
Thì hơn hết vẫn là sự cẩn trọng của người dân khi lựa chọn mặt hàng đảm bảo chất lượng, có nguồn gốc xuất xứ.
Qua đó, góp phần với lực lượng chức năng trong đấu tranh ngăn chặn hàng lậu, hàng giả, hàng nhái.
Hẳn là quý vị sẽ khó lòng mà phân biệt được đâu là hàng giả, đâu là hàng thật, phải không ạ?
Và cuộc chiến này sẽ ngày một cam go hơn.
Để hiểu rõ hơn về tình hình công tác đấu tranh ngăn chặn hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ trong thời gian tới.
Chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Hà Trung Cang, lãnh đạo Cục Quản lý Thị trường thành phố.
Hồ Chí Minh. Thưa ông có thể cho biết là tình hình kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ trên địa bàn thành phố.
Hiện nay như thế nào và nổi lên là vấn đề gì?
Tình hình buôn bán kinh doanh hàng hóa nhập lậu, hàng hóa giả mạo nhãn hiệu, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Đặc biệt là tại các thành phố lớn, trong đó có thành phố Hồ Chí Minh là diễn biến tương đối phức tạp.
Điều này nó sẽ gây ảnh hưởng đến tiêu cực đến xã hội và gây mất cân đối cho nền kinh tế nhà nước.
Nghiêm trọng hơn là nó sẽ tác hại đến cái tính mạng của con người.
Cái vấn đề nổi lên hiện nay ở đây đặc biệt là cái sự phát triển của cái việc mua bán hàng hóa qua thương mại điện tử.
Cũng như là qua các trang mạng xã hội.
Bên cạnh cái việc mua bán truyền thống thì đã làm cho cái việc kiểm soát cũng như là phòng chống hàng giả ngày càng khó khăn.
Thưa ông có thể cho biết kết quả công tác đấu tranh ngăn chặn với hàng giả, hàng nhái của lực lượng quản lý thị trường trong thời gian qua như thế nào?
Và đặc biệt là hiện nay cái việc mà kinh doanh hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ không chỉ ở những khu vực kinh doanh nhỏ lẻ.
Mà ngay cả ở những khu trung tâm mua sắm lớn của thành phố.
vậy thì được đồng ý thị trường đặt những thuận lợi và khó khăn như thế nào
Khó khăn trong công tác kiểm tra xử lý hành vi vận chuyển kinh doanh hàng giả tại các trung tâm lớn ở của thành phố.
Hiện nay phần lớn là cái chủ đầu tư các trung tâm thương mại cũng như là các cái chợ tư nhân tại thành phố.
Chỉ cho thuê địa điểm, mặt bằng để các tổ chức cá nhân khác kinh doanh hàng.
nên khi có kiểm tra xử lý vi phạm đối với các tổ chức cá nhân kinh doanh tại thành phố
Có kiểm tra xử lý vi phạm đối với các tổ chức cá nhân kinh doanh tại.
Các trung tâm này thì không có cơ chế quy định để ràng buộc trách nhiệm hoặc là xử lý trách nhiệm đối với chủ đầu tư.
Đối với các chợ do nhà nước đầu tư và có ban quản lý để quản lý.
Thì mặc dù ban quản lý không có cái thẩm quyền kiểm tra xử lý các cái hành vi vi phạm nhưng lại chưa thực hiện đầy đủ cái chức năng của mình.
Là thường xuyên tuyên truyền phổ biến pháp luật đến người kinh doanh, thông tin cảnh báo cho người dân.
Về các trường hợp kinh doanh hàng hóa nhập lậu.
Hàng kém chất lượng, hàng giả và đặc biệt là thông tin đề nghị các cơ quan thẩm quyền tiến hành kiểm tra xử lý các đối tượng vi phạm theo quy định.
Vấn đề nổi lên hiện nay là các đối tượng vi phạm sau khi đã bị xử lý vẫn tiếp tục tái phạm.
Vậy thì lực lượng quản lý thị trường có những cái giải pháp như thế nào để xử lý triệt để vấn đề này?
Theo cái quy định của điều 226 của Bộ luật Hình sự đã được sửa đổi bổ.
Triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng thì mới có dấu hiệu tội phạm.
Nên các đối tượng bị kiểm tra, xử lý tại các chợ, trung tâm thương mại thì thường có số lượng hàng hóa vi phạm ít.
Trị giá không cao nên không có dấu hiệu tội phạm để chuyển cho cơ quan điều tra xử lý.
Nhưng với cái vai trò là thường trực ban 389 thành phố thì Cục Quản lý thị trường thành phố sẽ trao đổi.
Làm việc với công an thành phố để thống nhất đối với các cá nhân.
Có hành vi kinh doanh hàng hóa giả mạo nhãn hiệu tái phạm từ 3 lần trở lên.
Sẽ lập cái danh sách thông tin cho công an thành phố biết, theo dõi, điều tra xử lý nếu phát hiện có dấu hiệu tội phạm.
Cũng như là công tác kiểm tra xử lý của cơ quan chức năng.
Và cuộc đấu tranh chống hàng giả, hàng nhái, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng kém chất lượng.
Không chỉ là công việc của riêng ai mà phải cần sự phối hợp của nhiều phía, từ doanh nghiệp đến người tiêu dùng và cơ quan thẩm quyền.